Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế và 18 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan.
Thực hiện lập và ký khống hồ sơ chứng từ góp vốn khống, làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với 4 bị can.
Gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung, ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiện Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố Trịnh Văn Quyết và đồng phạm theo quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa tuyên án đối với 33 bị cáo trong vụ khai thác hơn 3 triệu tấn than lậu tại mỏ than Minh Tiến, huyện Đại Từ.
Đối với hai tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên và mua bán trái phép vật liệu nổ, bị cáo Châu Thị Mỹ Linh bị tuyên phạt tổng hình phạt là 19.
Năm tù, phạt bổ sung 200 triệu đồng. Bị cáo Nguyễn Quang Thuyên, quản lý tại mỏ than Minh Tiến, tổng hình phạt là 18 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Bị cáo Doãn Thị Định, kế toán công ty Yên Phước chịu mức án 5 năm 6 tháng tù. Đỗ Thị Luyến, nhân viên công ty Yên Phước chịu mức án 5.
bị cáo doãn thị định kế toán công ty yên phước chịu mức án năm năm sáu tháng tù đỗ thị luyến nhân viên công ty yên phước chịu mức án năm năm sáu tháng tù đỗ thị luyến nhân viên công ty yên phước chịu mức án năm năm sáu tháng tù
Mỗi bị cáo phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Đối với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, các bị cáo nguyên là lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Gồm Nguyễn Thanh Tuấn, cựu giám đốc, chịu mức án 36 tháng tù.
Nguyễn Thế Giang, cựu phó giám đốc chịu mức án 42 tháng tù.
Hai bị cáo Cao Sĩ Linh, chuyên viên phòng khoáng sản.
Và Lại Trung Hiếu, Phó Chánh Thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường cùng chịu mức án 36 tháng tù.
Những bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng tù cho hưởng án treo đến 54 tháng tù giam.
Thưa quý vị, gần đây chiêu trò giả mạo sàn thương mại điện tử, thương hiệu lớn lừa đảo tặng quà tri ân.
Lại tái diễn và có chiều hướng rầm rộ hơn.
Shopee hay là Lazada là những sản thương mại điện tử thường xuyên bị các đối tượng giả mạo.
Dù cơ quan công an và các phương tiện truyền thông liên tục cảnh báo nhưng không ít người vẫn mất tiền oan.
Các hãng tiếp tục cảnh báo không trả bất cứ loại phí nào nếu như không mua hàng.
Và ngoài ra không được bấm vào đường link từ những tin nhắn không rõ nguồn gốc.
Tránh bị đánh cắp thông.
Tin bị lừa đảo mất tiền hoặc bị dẫn vào các nhóm kinh doanh bất hợp pháp.
Là khách hàng thường xuyên của sàn thương mại điện tử Shopee.
Khi nhận được cuộc gọi thông báo từ sàn thương mại tặng quà tri ân khách hàng.
Ban đầu, anh Quang cũng khá hoài nghi.
Tuy nhiên, đối tượng đã chia sẻ rất nhiều thông tin mua hàng của anh.
Đồng thời gửi nhiều thông tin về chương trình tri ân.
Khiến anh Quang không còn hoài nghi mà làm theo sự hướng dẫn của các đối tượng.
Để nhận được một cái phần quà này thì tôi sẽ phải đóng.
Phí cho họ trước là một cái phí.
Thứ nhất là phí vận chuyển.
Cái thứ hai là một cái khoản phí dạng cọc.
Thì để khi mà khách hàng nhận được quà.
Thì họ sẽ trả lại tiền phí đấy.
Tôi có đi hỏi sâu hơn thì họ bảo là cái phí chuyển phát nhanh.
Thì rơi vào khoảng tầm gần 100.000.
Còn lại thì cái phí cọc thì là khoảng là 800.
Thủ đoạn của các đối tượng là gọi điện tự xưng nhân viên website thương mại điện tử lớn.
Thông báo tri ân khách hàng, quà tặng có giá đến hàng triệu đồng.
Nhằm tạo lòng tin cho khách hàng.
Các đối tượng còn làm giả rất nhiều thông tin.
Từ bằng chứng là các công văn, thẻ nhân viên được làm giả mạo để khách hàng tin tưởng.
Với những cái món quà tri ân của các cái trang thương mại điện tử hiện nay.
Thì có thể thấy rằng là rất là nó không phải là cái hình trạng phổ biến.
Cho nên là hết sức cảnh giác với những cái việc là có những cái cuộc gọi lạ.
Của các số lạ đến nhân danh bất cứ ai.
Có thể là trang thương mại điện tử hoặc là một cái đơn vị, một cái công ty, một cái doanh nghiệp nào đó.
Tri ân khách hàng bằng cách gửi quà tặng.
Thì cái chuyện này có thể là cái chuyện bình thường.
Nhưng mà cái điều cần thiết là phải cảnh giác.
Cảnh giác khi mà nhất là khi yêu cầu đóng một cái khoản phí nào đó.
Không một cái doanh nghiệp, một cái trang thương mại điện tử nào.
Khi mà họ tặng khách hàng một món quà nào đó.
Mà lại họ yêu cầu đóng bất cứ một khoản thuế phí nào cả.
Cái điều này là cái điều không hợp lý.
Mục thông báo trên ứng dụng Shopee hoặc gọi điện thoại cho khách hàng sẽ hiển thị tên của sàn thương mại đó. Đặc biệt, tất cả quà tặng sẽ hoàn toàn miễn phí vận chuyển. Khách hàng nhận thưởng sẽ không phải trả thêm bất kỳ khoản phí nào khác. Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ băng nhóm trộm cắp tài sản.
Thu giữ gần 600 chậu đôn cây cảnh và các vật trang trí có giá trị cao.
Theo đó, từ vụ trộm bình gốm xứ Bát Tràng tại XQ Sử Quán Đà Lạt.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành điều tra truy xét và xác định.
Đối tượng trộm cắp là Trương Văn Thắng, 32 tuổi, trú tại huyện Lâm Hà.
Kiểm tra nơi trọ của đối tượng Thắng, cơ quan công an phát hiện.
Tại đây có Đinh Hòa Bình, Trần Quang Huy, Bùi Văn Quân.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài.
Nên đã đột nhập vào các căn nhà cổ, biệt thự trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Để trộm cắp chậu kiểng và nhiều vật trang trí có giá trị.
Sau đó mang về nhà trọ cất giấu hoặc bán lại cho Lê Nhật Minh là chủ nhà trọ để tiêu thụ.
Đáng chú ý các đối tượng trên đều nghiện ma túy.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản thu giữ gần 600 tăng vật.
Gồm chậu, đôn cây cảnh và vật trang trí có giá trị khác.
Tiếp tục đợt ra quân kiểm tra vi phạm giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Các tổ công tác của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã kiểm tra phát hiện và xử lý hàng trăm trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 28 tháng 10.
Hai tổ công tác của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã kiểm tra gần 4.000 lượt phương tiện.
Qua đó phát hiện, lập biên bản xử lý.
270 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 100 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Mười trường hợp vi phạm về ma túy.
Và đáng chú ý, trong 7 vụ tài xế xe ô tô có sử dụng chất ma túy.
Thì có tới hai vụ cả tài xế cùng với 7 người đi chung xe đều dương tính với chất ma túy.
Có dấu hiệu tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một bịch tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Tổ công tác đã bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thời gian vừa qua, đoàn kiểm tra liên ngành tại các địa phương đã thực hiện kiểm tra.
Tại hàng loạt nhà ở nhiều căn hộ và nhà cho thuê trọ.
Qua đó góp phần tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng chống cháy nổ cho người dân.
Ghi nhận tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là địa bàn du lịch trọng điểm.
Ngày càng có nhiều loại hình căn hộ cho thuê mọc lên.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách.
Mật độ người ở cao.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại những căn hộ này vẫn còn nhiều bất cập.
Đầu báo cháy không hoạt động.
Trung tâm báo cháy gặp sự cố.
Để các vật dụng cản trở lối thoát nạn.
Thang thoát nạn không đảm bảo quy định.
Chủ cơ sở không thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Không có hồ sơ theo dõi quản lý công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không xây dựng phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo quy định.
Đó là thực trạng mà đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang.
Ghi nhận tại căn hộ Penthouse trên đường Biệt Thự, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Căn hộ này có quy mô 7 tầng với 10 phòng cho thuê.
Tuy nhiên, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện tồn tại khá nhiều bất cập.
Mấy anh nhắc nhở em về hệ thống báo cháy.
Hiện tại là nó vẫn đang bị trục trặc.
Chưa có hoạt động tốt.
Phải khắc phục về tình trạng về lối thoát hiểm.
Cũng như là hành lang giữa các tầng.
Là phải để thông thoáng, không để có vật cản.
Rồi về bình chữa cháy thì hiện tại vẫn còn đang còn thiếu.
Mỗi tầng hai bình là chưa đảm bảo.
Cái đầu báo cháy thì.

Hoạt động tốt.
Nên còn phải thay.
Em sẽ liên hệ cái cơ quan chức năng.
Để hướng dẫn em.
Để lắp đặt và xử lý cái tình trạng này sớm nhất.
Để đảm bảo an toàn cho khách.
Để đi vào hoạt động cho tốt.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Đã xây dựng kế hoạch và đang tiến hành kiểm tra.
Cơ sở thuộc loại hình nhà ở.
Nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao.
Thực tế kiểm tra cho thấy.

Những căn hộ này.
Có diện tích nhỏ hẹp.
Nên các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ chưa được đảm bảo.
Để phục vụ kinh doanh.
Phần lớn chủ cơ sở.
Đều xây dựng vượt tầng.
So với giấy phép xây dựng để tăng số phòng.
Tuy nhiên lại chưa chú ý.
Trang bị đầy đủ các thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt do diện tích nhỏ.
Nên hệ thống thang thoát nạn.
Cũng không đảm bảo yêu cầu kỹ thuật.
theo quy định.
Qua thời gian mấy ngày vừa.
Qua là.
mấy ngày vừa qua
Đoàn kiểm tra.
Của Ủy ban nhân dân thành phố đi kiểm tra.
Thì qua nhận xét.
Đánh giá chung.
Thì các cơ sở.
Căn hộ cho thuê.
Với loại hình mà cho thuê.
Ở như thế này.
Thì cái tồn tại chung.
Theo đoàn đánh giá là.
Các cơ sở là.
Thiếu cái thang thoát nạn.
Và cái hệ thống.
Phòng cháy chữa cháy.
Của các tòa nhà này.
Về cơ bản là.
Chưa đảm bảo được yêu cầu.
Về vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Một số cơ sở.
Thì các đồng chí chấp hành rất là tốt.
Nhưng một số cơ sở.
Qua kiểm tra thực tế.
Thì hầu như là.
Nắm rất là lơ mơ.
Về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Họ cũng chưa được qua.
Đào tạo huấn luyện.
Về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Các phương tiện của họ.
Họ không có nắm được kỹ thuật.
Họ bảo trì bảo dưỡng.
Qua kiểm tra.
Lực lượng liên ngành đã nhắc nhở.
Chủ các cơ sở tiến hành khắc phục ngay.
Những lỗi vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Góp phần đảm bảo an toàn.
Cho khách thuê nhà.
Tuy nhiên, theo đánh giá của đoàn kiểm tra.
Vấn đề thang thoát nạn.
Tại các căn hộ cho thuê.
Đang là một bất cập khó xử lý.
Vì liên quan đến kết cấu của ngôi nhà.
Sau khi kết thúc đợt.
Tổng kiểm tra này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sẽ có báo cáo tổng hợp.
Về thực trạng và những kiến nghị cụ thể.
Đối với các cơ sở.
để trình Ủy ban nhân dân tỉnh cho ý kiến.